Công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa phối hợp với đồn biên phòng huyện Simacai.
Bắt giữ và khởi tố hai đối tượng về hành vi tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Hai đối tượng là Giàng Xeo Nhờ sinh năm 1964 và Giàng A Sủ sinh năm 1969.
Cùng trú tại huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
Trước đó, hai đối tượng này đã tổ chức đưa 14 công dân từ nhiều địa phương.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc qua khu vực biên giới để làm thuê.
Với mức phí 150 nhân dân tệ một người.
Ngày 2 tháng 4 năm 2020, trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 6 công dân vượt biên trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Cơ quan công an tỉnh Lào Cai đã khởi tố và bắt giam hai đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.